Nông dân huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ có một mùa sầu riêng được giá. Bởi nông dân trồng sầu riêng thực hiện tốt các biện pháp khoa học kỹ thuật ứng phó với điều kiện thời tiết bất lợi. Đặc biệt, mùa sầu riêng năm nay, thời gian mùa vụ kéo dài hơn những năm trước.
Toàn huyện Phong Điền hiện có khoảng 360 hectare trồng sầu riêng, chủ yếu là giống sầu riêng cơm vàng hạt lép, trong đó có khoảng 290 hectare trong giai đoạn cho trái.
Khoảng một tháng qua, nhà vườn thu hoạch khoảng 50% diện tích với khoảng 3 tấn.
Theo các nhà vườn, ở đầu vụ, thương lái mua sầu riêng với giá từ 45 đến 55 đồng một kg, còn giá bình quân ở thời điểm này khoảng từ 38 đến 40 đồng một kg.
Với mức giá này, trừ chi phí, nông dân trồng sầu riêng ở Phong Điền có lợi nhuận bình quân khoảng từ 250 đến 350 triệu đồng một hectare.